Mới đây tại Bình Dương, số ca mắc COVID-19 có xu hướng tăng cao, nhưng hiện địa phương này tạm thời ngưng công bố số ca mỗi ngày.
Vì theo đánh giá của giới chuyên môn, không còn phù hợp trong tình hình mới.
Theo thông tin từ Sở Y tế tỉnh Bình Dương, thống kê số liệu ca mắc COVID-19 trong 7 ngày qua trên địa bàn cho thấy có xu hướng tăng cao.
So với 7 ngày trước, ca mắc COVID-19 ở Bình Dương tăng hơn 80%. Tuy nhiên, hầu hết F0 đều không có triệu chứng hoặc triệu chứng nhẹ.
Ngoài ra, Bình Dương cũng ghi nhận bình quân mỗi ngày một ca tử vong nhưng rơi vào các trường hợp người già, người có bệnh lý nền nặng và chưa tiêm vaccine.
Theo ngành y tế Bình Dương, hiện số lượng ca mắc COVID-19 không đánh giá đúng tình hình thực tế, chỉ phù hợp để phân tích, đánh giá, làm căn cứ để đưa ra các giải pháp phù hợp.

Bình Dương tạm thời ngưng công bố số ca mắc mỗi ngày, thay vào đó tập trung vào việc nâng cao chất lượng trong chăm sóc sức khỏe, giảm tỷ lệ F0 diễn biến nặng và tử vong.
Đại diện Sở Y tế tỉnh Bình Dương cho hay, ca mắc COVID-19 tăng cao trên địa bàn và để ứng phó phù hợp với thực tế, địa phương thay đổi chiến lược.
Theo đó, ngành y tế phối hợp với các địa phương chủ động nâng cao chất lượng điều trị COVID-19 ở các tầng, kết hợp với chăm sóc F0 tại nhà, bảo đảm sẵn sàng đủ thuốc, oxy, vật tư chống dịch, vật tư xét nghiệm ở các tuyến.

đại diện sở y tế phối hợp với các địa phương chủ động nâng cao chất lượng điều trị covid mười chín ở các tầng kết hợp với chăm sóc f tại nhà bảo đảm sẵn sàng đủ thuốc oxy vật tư xét nghiệm ở các tuyến